Cố gắng để vận động em ra học. Trước khi năm học mới bắt đầu, các thầy cô đều phải chia nhau đến từng thôn bản để vận động các em đi học.
Các em học sinh ở đây vẫn còn tình trạng bỏ học và đi học thất thường, đặc biệt là sau những ngày mưa lũ.
Ở độ tuổi cấp 2 là độ tuổi dễ có nguy cơ bỏ học nhất, vì có nhiều em đã là trụ cột chính trong gia đình.
Nhiều em thì đường đi học xa xôi vất vả.
Vì thế, công tác vận động là điều đặc biệt không thể thiếu với việc giáo dục nơi vùng cao.

Với chủ trương chuyển dần các điểm trường lẻ về điểm trường chính, năm học này, trường phổ thông dân tộc bán trú cấp 1 Sơn Vĩ đã tiếp nhận 385 em học sinh, tăng thêm 40 em học sinh so với năm ngoái.
Cùng với quá trình tu sửa trường lớp, phòng ngủ nghỉ cho các em học sinh, các thầy cô cố gắng cùng các em học sinh chuẩn bị các tiết mục văn nghệ, nghi thức đoàn đội để các em có thể đón một mùa tựu trường đầy ý nghĩa. Trong cái hoạt động nghi thức của lễ khai giảng.